Sau 4 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần đoàn kết, thống nhất.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Tp Hcm đã hoàn thành chương trình đề ra và tiến hành phiên bế mạc vào sáng nay.
Tham dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, theo dõi và chỉ đạo Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong phiên bế mạc, đại hội đã công bố danh sách Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm khóa 11.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên đã được bầu làm Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Nhiệm ký 2020-2025 với số phiếu tuyệt đối.
Tại phiên bế mạc, Ban chấp hành Đảng bộ, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy nhiệm kỳ.
Đoàn đại biểu Đảng bộ thành phố đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã ra mắt đại hội.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Tân Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên.
Thay mặt Ban chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 11 gửi lời cảm ơn đại hội đã tín nhiệm bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ thành phố khóa mới.
Tân Bí thư Thành ủy nhấn mạnh, những thành tựu đạt được của thành phố trong thời gian qua là công lao to lớn của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố, trong đó có sự đóng góp quan trọng của Ban chấp hành Đảng bộ qua các thời kỳ.
Ban chấp hành Đảng bộ lần thứ 11 tiếp nhận hoàn thành các công việc do Ban chấp hành khóa 10 giao lại.
Theo quy định của điều lệ đảng.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân gửi lời chúc Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên luôn khỏe, bản lĩnh, kiên cường, đoàn kết, thành công, đưa Thành phố Hồ Chí Minh bước vào một giai đoạn phát triển mới.